Tại hai huyện vùng cao Trạm Tấu, Mù Cang Chải, Yên Bái, hàng năm cây sơn tra hay táo mèo mang lại hàng chục tỷ đồng cho đồng bào dân tộc Mông.
Để tăng hiệu quả kinh tế lên gấp đôi, rút ngắn thời gian sinh trưởng, tỉnh Yên Bái đã tiến hành phát triển cây sơn tra ghép, sau khi triển khai đã cho nhiều kết quả rất tích cực.
Gia đình ông Trang Trừ Nủ ở bản Lùng Cúng, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, trước đây chỉ trồng cây sơn tra tự nhiên.
Ban quản lý rừng phòng hộ đã cung cấp cây giống, hướng dẫn ông kỹ thuật trồng cây sơn tra ghép, sau 3 năm đã cho thu hoạch.
Ông cho biết cây lớn nhanh, cho hoa nhiều và sai quả. Đặc biệt khi có băng tuyết, cháy rừng, cây sơn tra vẫn sống được.
Thu nhập của ông được cao hơn so với trước khi trồng cây sơn tra trồng từ hạt.
Trước đây mình chỉ bảo vệ và chăm sóc cây sơn tra mọc tự nhiên. Sau 3 năm cán bộ đưa giống mới về trồng, đã cho thu hoạch rồi.
Hơn cây sơn tra tự nhiên.
Phải 7 năm mới có quả. Nhà mình thu năm nay đã là vụ thứ hai, cây sai quả và bán được nhiều tiền hơn.
Từ đó mà gia đình nhà mình không còn nghèo nữa, bán quả sơn tra có tiền mua được trâu, xe máy cho con cái đi học.
Cây được ghép là cây đầu dòng với nguồn gen trội, có sức sống rất cao.
Cây sau khi được ghép sẽ rút ngắn thời gian thu hoạch so với cây sơn tra trồng bằng hạt.
Sau khi dự án thành công, tỉnh Yên Bái sẽ trồng thay thế toàn bộ cây sơn tra ghép tại các diện tích rừng nghèo kiệt.
Rừng tái sinh và quanh các nương rẫy.
Thực hiện trồng thì người dân rất là đồng tình, người dân đồng tình ủng hộ. Đối với cây sơn tra ghép nó mang lại cái thời gian ngắn trên hiệu quả và từ cho thu hoạch từ 3 đến 5 năm sẽ cho thu hoạch quả. Người dân đã nhận biết được sự sinh trưởng và phát triển cây sơn tra đối với diện tích cây sơn tra ghép và đã sớm cho thu hái quả nên trong cái việc thực hiện cây sơn tra ghép. Đối với 1 hecta trồng cây sơn tra ghép, có thể những năm thứ ba chúng ta đã có nguồn thu từ 10 đến 15 triệu đồng. Đấy là trong những năm tiếp theo, năng suất tăng dần lên thì hiệu quả kinh tế sẽ cao hơn.
Và cái chất lượng đồng đều đối với quả này được tuyển chọn từ cây trội thì nó sẽ đảm bảo được cái hệ số đồng đều rất là cao.
Và đấy là những cái mà giúp cho bà con người vùng cao để phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Việc đẩy mạnh phát triển cây sơn tra sẽ giúp cho hàng nghìn hộ dân có cuộc sống bền vững từ rừng.
Người dân có sinh kế từ rừng, từ đó mà ý thức bảo vệ rừng được nâng lên.
Đến năm 2020, toàn tỉnh Yên Bái sẽ có 10.000 hectare, dự kiến sẽ thu về 20.000 đến 25.000 tấn quả.
Cho thu nhập hàng trăm tỷ đồng mỗi năm, giúp cho hàng nghìn hộ dân tộc Mông được xóa đói giảm nghèo bền vững.